Thông tin thêm về cơn bão số 13 có tên là Vàm Cỏ, hiện bão đang ở cấp 8. Dự báo đây là cơn bão mạnh.
Và có thể mạnh lên nhanh chóng trong 48 giờ tới. Bão sẽ đi vào Biển Đông vào khoảng ngày 13 tháng 11.
Khi đi vào Biển Đông có khả năng sức gió của bão sẽ giật cấp 15 và được đánh giá là mạnh hơn bão số 12.
Thưa quý vị, trước diễn biến rất khó lường của bão số 12, thì sáng nay Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã có công điện hỏa tốc yêu cầu các sở ngành cũng như các địa phương tiến hành công tác phòng chống bão.
Giảm tối đa thiệt hại về người, tài sản khi bão đổ bộ.
Trong đó yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sở Giao thông Vận tải, Cảng vụ Hàng hải Bình Thuận.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố ven biển triển khai kiểm tra.
Ra soát hướng dẫn tàu thuyền đang hoạt động trên biển thoát ra khỏi vùng nguy hiểm và về nơi tránh chú bão an toàn.
Kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi hoạt động của các tàu thuyền, duy trì thông tin liên lạc với các chủ phương tiện.
Để hướng dẫn, hỗ trợ xử lý kịp thời các tình huống sự cố, tai nạn có thể xảy ra trên biển.